Thưa quý vị, thời gian qua trên mạng xã hội nở rộ những thông tin quảng cáo về các gói tầm soát ung thư với đủ các thể loại.
Lo lắng về bệnh tật, nhiều người lựa chọn sử dụng các gói tầm soát ung thư này dù chi phí không hề rẻ.
Với đủ các xét nghiệm từ hàng chục đến hàng trăm triệu đồng, thực hiện ngay cả trên người không có yếu tố nguy cơ.
Tuy nhiên, một số nơi thì không tìm ra được bệnh, một số thì gây lãng phí tiền của người dân.
Vì tiến hành làm các hạng mục không cần thiết phải tầm soát.
Sau những cơn đau bụng, đau lưng kéo dài, bệnh nhân này tìm đến một phòng khám đa khoa để thăm khám.
Phòng khám đó tư vấn cho anh sử dụng gói tầm soát ung thư với chi phí gần 20 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi tầm soát, phòng khám cho biết anh không mắc bệnh gì cả.
Thế nhưng bệnh nhân sau đó vẫn tiếp tục bị đau vùng bụng.
Chỉ đến khi đến Bệnh viện Đa khoa Sanpon để thăm khám.
Bệnh nhân mới được phát hiện có khối u ở bàng quang.
Chiêu trò của các cơ sở y tế để dọa bệnh nhân và ép bệnh nhân phải sử dụng các cái dịch vụ của họ thì tôi đã trải qua rồi.
Và khi mà tôi đến đấy thì tôi đã phải đi về.
Tại vì khi mình đến đấy mình khám mỗi một tí lưng thôi mà ra rất nhiều các cái xét nghiệm.
Các cái dịch vụ khác nữa mà hóa đơn lên đến mười mấy triệu.
Hiện có không ít cơ sở quảng cáo.
Có thể tầm soát tìm ra được nhiều loại ung thư.
Chỉ cần qua các xét nghiệm đơn giản, thậm chí là chỉ cần xét nghiệm máu.
Chi phí quảng cáo thì bảo là rẻ.
Nhưng khi vào thực tế thì bệnh nhân có thể sẽ phải chi trả từ hàng chục, thậm chí là hàng trăm triệu đồng.
Cũng có một số trường hợp các bác bệnh nhân đi khám vì một số cái chỉ số xét nghiệm đó nó bất thường.
Đến gặp mình thì mình cũng trao đổi với người ta, thực ra là cái đấy nó không phải mục đích chính để chẩn đoán.
Mà tùy vào từng bệnh mà bác sĩ sẽ chỉ định những xét nghiệm phù hợp để chẩn đoán.
Có nhiều nơi quảng cáo và chỉ nói rằng chỉ cần xét nghiệm máu là phát hiện ra được bệnh ung thư.
Thì điều đó không hoàn toàn đúng, mà với mỗi một loại bệnh ung thư khác nhau.
Thì sẽ có các cái phương pháp sàng lọc để phát hiện sớm bệnh khác nhau.
Các bác sĩ cho biết, những xét nghiệm chỉ điểm ung thư không phải là xét nghiệm đại trà.
Dùng cho tất cả mọi người, mà cần được chỉ định bởi các bác sĩ chuyên khoa sau khi đã thăm khám cho bệnh nhân.
Việc lạm dụng các xét nghiệm này sẽ khiến cho người bệnh vừa tốn.
Tiền, vừa thêm lo lắng.